Hòa chung không khí cả nước bước vào năm học mới, sáng nay, các em học sinh vùng lũ Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã đón ngày khai giảng với nhiều ước mơ và tinh thần quyết tâm vượt khó để học tập.
Mặc dù trời mưa to từ lúc sáng sớm, thế nhưng hôm nay hầu hết các em học sinh vùng lũ huyện Mù Cang Chải đều đến trường trong không khí phấn khởi, tưng bừng khai giảng năm học mới. Chính vì thế, chúng mình đã được rất vui mừng với các dịch vụ công trực tuyến.
Trên gương mặt các em bừng sáng lên niềm vui được đi học trở lại, như chưa hề có trận lũ lịch sử đã đi qua.
Em sẽ cố gắng học thật giỏi để không phụ lòng cô giáo và cha mẹ.
Hôm nay là buổi tựu trường, em đến trường em rất là vui. Trường em đã trải qua một trận lũ. Em muốn các thầy cô và các bạn cần giúp đỡ em hơn.
Đến nay, các đơn vị trường của huyện Mù Cang Chải đã đảm bảo tốt cho công tác khai giảng năm học mới.
Toàn bộ điểm trường bị hư hại trong lũ đã được khắc phục với tinh thần nỗ lực, quyết tâm cao khởi đầu cho năm học mới.
Các cái điểm trường lẻ của mầm non thì hiện nay còn nhiều cơ sở vật chất còn đang khó khăn.
Cũng muốn là có nguồn kinh phí hỗ trợ từ trung ương, từ tỉnh để đầu tư cơ sở vật chất cho các cháu để mở lại các điểm trường lẻ.
Thứ hai là đối với các cái trường học mà có học sinh bán trú.
Hiện nay là cơ sở vật chất của các cháu còn nhiều khó khăn, thứ nhất là về nhà, cơ bản là nhà cửa.
Các cái đồ dùng trang thiết bị cho các cháu ở bếp ăn thì còn có khó.
Khăn cũng cần là có cái sự hỗ trợ của chung tay của các cấp các ngành và của nhà nước cũng như là của các nhà hảo tâm đối với địa phương được tốt hơn.
Ngày đầu tiên khai giảng năm học mới ở vùng rốn lũ Mù Cang Chải thật ấm áp và vui tươi.
Những ước mơ làm chú bộ đội, làm cô giáo dạy học cho bản làng.
Được các em mang theo làm hành trang.
Trong suốt quá trình học tập, chính những ước mơ ấy đã thắp sáng lên niềm tin vào tương lai.
Xua tan đi nỗi đau mất mát khi cơn lũ đi qua.